Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét chỗ ở và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Tuấn Hồng, 58 tuổi, nguyên bí thư huyện ủy Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Cụ thể, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh xác định thời điểm ông Lê Tuấn Hồng giữ chức vụ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Gia Bình.
Từ tháng 7 năm 2011 đến tháng 6 năm 2014, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Gia Bình.
Từ tháng 7 năm 2014 đến tháng 8 năm 2019 đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong công tác quản lý đất đai, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Ông Hồng đã bị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Tiếp tục với thông tin về phiên xét xử vụ án.
Vạn Thịnh Pháp vào sáng nay, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm tiếp tục với phần xét hỏi.
Trước đó, một số bị cáo khai từng bị ép ký giải ngân cho Vạn Thịnh Pháp đã xin nghỉ việc.
Trong phiên xét xử ngày hôm qua 14 tháng 3, thừa nhận cáo trạng chỉnh sửa kết luận thanh tra.
Dẫn tới việc không phát hiện sai phạm tại SCB, không đưa ngân hàng vào diện kiểm soát đặc biệt.
Nhưng bị cáo Đỗ Thị Nhàn khẳng định bị cáo thực hiện hành vi này theo sự chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra.
Cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước. Bị cáo Nguyễn Văn Hưng thừa nhận cáo trạng.
Truy tố bị cáo là đúng, song bị cáo Hưng quả quyết không chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn cũng như đoàn thanh tra.
Hiện bị cáo Nguyễn Văn Hưng đang bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về số tiền 5,2 triệu đô la Mỹ đưa hối lộ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, thực hiện chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Võ Tấn Hoàng Văn cùng lái xe riêng nhiều lần dùng ô tô chở 5,2 triệu đô la Mỹ đến đưa cho bà Nhàn.
Tại phòng làm việc trong trụ sở Ngân hàng Nhà nước và tại nhà riêng của bà Nhàn.
Về bị cáo buộc nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ Trương Mỹ Lan, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết rất xấu hổ.
Về một phút nông nổi đã làm ra hành vi sai trái.
Bị cáo Nhàn mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo khắc phục 5,2 triệu đô la Mỹ. Thưa quý vị.
Vào trưa ngày 6 tháng 3 vừa qua, tại địa bàn thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ cướp tiệm vàng.
Nằm sát trung tâm thương mại có nhiều người qua lại.
Rất may nhờ tinh thần dũng cảm, nhân viên tiệm vàng đã dũng cảm mưu trí chi hô và quật ngã tên cướp.
Khi vừa định lên xe tàu thoát.
Phản ánh sau giữa đây là bài học cảnh giác cho các hộ kinh doanh vàng.
Tiệm vàng Ngọc Bích tọa lạc cạnh đường 6 tháng 1 thuộc khu phố 1, phường Long Thủy, thị xã Long Phước, tỉnh Bình Phước.
Đối diện trung tâm thương mại thị xã.
Đây là địa điểm buôn bán sầm uất, có nhiều tiệm kinh doanh vàng bạc gần sát với nhau và đông người qua lại.
Ít ai ngờ có người dám cướp tiệm vàng ngay tại khu vực đông dân cư này.
Em lấy ra cho khách thử, lấy cái hàng trong tủ ra cho khách thử, thử mang vào tay.
Mang vào tay xong thì sẽ trao đổi qua hai ba bốn cái lắc, xong là sẽ cất vào tủ.
Còn hai cái là em đó mang vào tay và tự nhiên em đó bung bỏ chạy.
Theo phản xạ, ngay lập tức.
Anh Khang nhảy qua chiếc tủ kính đựng vàng đuổi theo, chi hô và kịp thời quật ngã đối tượng cướp.
Khi vừa chạy ra tới xe mô tô định tẩu thoát.
Lúc này có thêm một nhân viên tiệm vàng cũng lao ra hỗ trợ anh Khang giữ chặt đối tượng cướp.
Ngay tại lề đường sát tiệm vàng, sau đó điện báo công an thị xã xử lý.
Ngay sau khi nhận được tin báo trên địa bàn thị xã Phước Long xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Lãnh đạo công an thị xã đã phân công lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát điều tra tổng hợp kết hợp với công an phường có mặt ngay tại hiện trường.
Và tiến hành đảm bảo tình hình an ninh trật tự và đưa đối tượng gây án về trụ sở để làm việc.
Đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản được xác định là Nguyễn Hữu Tùng.
Sinh ngày 13 tháng 1 năm 2007, thường trú tại thôn Phước Quả, xã Phước Tín, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Theo lời khai của Tùng, nguyên nhân dẫn đến hành vi liều lĩnh đi cướp tiệm vàng là do cần tiền trả nợ cho người thân.
Trưa ngày 6 tháng 3, khi đến khu vực đối diện trung tâm thương mại thị xã Phước Long.
Thấy có mấy tiệm vàng gần nhau nhưng buổi trưa vắng khách đến mua nên Tùng đi qua tiệm vàng Kim Nguyệt.
Giả vờ hỏi mua lắc đeo tay bằng vàng để thừa cơ hội cướp giật.
Tuy nhiên, không dám thực hiện ý định vì run sợ.
Sau đó Tùng quay lại tiệm vàng Ngọc Bích cách tiệm vàng Kim Nguyệt khoảng 20 mét để thực hiện ý định cướp vàng.
Tại đây, Tùng đã bị bắt quả tang sau khi cướp giật hai chiếc lắc vàng trị giá hơn 30 triệu đồng và định tẩu thoát.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Hữu Tùng để điều tra theo pháp luật.
Trong thời gian tới, Công an thị xã Phước Long sẽ phối hợp với các cơ quan ban ngành đoàn thể trên địa bàn thị xã.
Tăng cường công tác tuyên truyền đến mọi người dân và các cơ sở kinh doanh.
Về ý thức.
công an thị xã phước long đã quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam nguyễn hữu tùng để điều tra theo pháp luật